Một vụ nổ đã xảy ra tại thôn Tà Lương, thị trấn Tô Hạp, huyện miền núi Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa.
Làm 6 người thiệt mạng và một người bị thương nặng.
Bước đầu đã xác định được 7 nạn nhân đều là thành viên của hai gia đình người dân tộc thiểu số Raglai.
Qua điều tra bước đầu, đại diện Ban Chỉ huy quân sự huyện Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Nguyên nhân của vụ nổ trên là do một số thành viên trong nhóm nạn nhân đã tiến hành cưa đầu đạn 105 mm.
Với mục đích lấy thuốc nổ và lấy thép từ vỏ đạn để làm dao dựa.
Đại diện lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa đã đến huyện Khánh Sơn để chỉ đạo công tác điều tra, khắc phục hậu quả vụ tai nạn thương tâm này.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.